Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch tả lợn châu Phi vừa có công văn đề nghị UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các đơn vị liên quan chấn chỉnh việc phòng chống dịch bệnh và chấm dứt ngay tình trạng vứt xác lợn chết ra môi trường.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các đơn vị liên quan triển khai nhiều giải pháp nhằm chấn chỉnh việc phòng chống dịch bệnh và chấm dứt ngay tình trạng vứt xác lợn chết ra môi trường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã huy động các lực lượng của địa phương, bao gồm lực lượng ngành nông nghiệp, môi trường, công an, dân quân, tổ chức giám sát, phát hiện và kịp thời thu gom, tiêu hủy xác lợn chết vứt ra ngoài môi trường, nhất là khu vực sông, ngòi, kênh rạch, trong vòng 24 giờ kể từ khi phát hiện xác lợn chết theo quy định, chấm dứt ngay tình trạng vứt xác lợn chết ra môi trường.
Đồng thời giao và chỉ đạo các lực lượng công an của địa phương chủ trì phối hợp với cơ quan chuyên môn, chính quyền cơ sở, người dân theo dõi điều tra, bắt và xử lý nghiêm các trường hợp vứt xác lợn chết, lợn bệnh, nghi mắc bệnh ra môi trường, làm ô nhiễm và lây lan dịch bệnh.